Sau 8 tiếng tìm mọi cách để tiếp cận tàu Vietship 01 bị chìm trên biển Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng cứu nạn chỉ mới cứu được những người ra cứu nạn bị rơi xuống biển, vẫn chưa thể tiếp cận được tàu.
Chín người trên tàu cần cứu nạn khẩn cấp, tàu hải quân đỗ cách vị trí cứu nạn một hải lý để hỗ trợ cứu vớt người bị nạn.
Trực thăng cũng đã được điều động để tham gia ứng cứu. Vào khoảng 18 giờ 15 phút chiều ngày hôm nay thì trực thăng đã tiếp cận được khu vực tàu bị nạn và thả xuống một số nhu yếu phẩm cần thiết cho các thuyền viên. Quan trọng hơn thì trực thăng cứu hộ.
Đã giúp nối được sợi dây thừng từ khu vực bờ ra đến khu vực thuyền bị nạn và lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị sẽ có các cái phương án giải cứu thuyền viên ngay trong đêm nay. Trước đó vào chiều ngày 10 tháng 10, sau gần nửa tiếng rời bờ,
Một thuyền máy của ngư dân đã vượt sóng.
Để tiếp cận tàu Vietship 01. Thuyền cứu hộ này đã đưa được hai ngư dân trong tổng số 11 người trên tàu vào bờ an toàn.
Tuy nhiên, do sóng quá lớn, việc cứu hộ không thể tiếp tục.
Hoa mắt rồi nói là tư tưởng mình là cầm lên tay lái tay gá với đường dây nữa, nhưng để ý lắm, chỉ chỗ anh em trên hôm trước trên tàu là đường dây hết. Họ cũng mừng nhưng mình tiếp cận được những chiều thôi. Hiện còn 9 thuyền viên trên tàu đang cố gắng.
Bám vào cột khói và một phần còn nổi của chiếc tàu để không bị rơi xuống biển.
Sức khỏe các thuyền viên hiện đang rất yếu do nhiều ngày ở trên biển.
Đến thời điểm này, sóng to gió lớn kèm nước thủy triều đang dâng cao nên việc ứng cứu gặp vô vàn khó khăn.
Công tác cứu hộ cứu nạn các thuyền viên đang được tỉnh Quảng Trị khẩn trương triển khai.